Theo các nguồn tin điều tra, vào ngày hôm nay, đối tượng đã nổ súng vào cựu Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo.
Khiến ông qua đời 2 ngày trước đã khai với cảnh sát về việc hắn đã cố gắng chế tạo bom.
Ngoài ra, đối tượng Tetsuya Yamagami cũng khai thêm rằng đã chế tạo nhiều loại súng.
Cảnh sát đã lục soát căn hộ của đối tượng này ở thành phố Nara, miền Tây Nhật Bản.
Tịch thu nhiều khẩu súng tương tự như loại vũ khí tự chế được tìm thấy tại hiện trường.
Sau khi cựu Thủ tướng Abe bị bắn vào hôm 8 tháng 7.
Yamagami vào ngày mười tháng 7 đã được đưa tới cơ quan công tố để điều tra về tình nghi giết người.
Trong khi đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price thông báo.
Ngoại trưởng nước này ông Antony Blinken sẽ tới Nhật Bản vào ngày 11 tháng 7.
Để trực tiếp ngỏ lời chia buồn sau khi cựu Thủ tướng Abe Shinzo qua đời do bị tấn công.